Sau một thời gian áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 14 tháng 12, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng đã kiểm tra và phát hiện 4 xe tải.
Với hàng trăm bình khí cười N2O đang được giao nhận tại một bãi đất trống trên đường tránh Nam Hải Vân thuộc địa bàn huyện Hòa Vang.
Qua kiểm tra 4 chiếc xe tải, lực lượng công an phát hiện 278 bình kim loại chứa khí cười.
Bước đầu hai tài xế Trần Minh Thiện và Nguyễn Văn Hoàng khai nhận số bình khí cười này được một chủ hàng ở miền Bắc thuê vận chuyển vào Đà Nẵng giao cho khách theo yêu cầu.
Khi đến Đà Nẵng, cả hai liên hệ với Võ Văn Hiếu và Nguyễn Quỳnh Anh Ngọc để giao nhận số bình khí cười nói trên.
Tại cơ quan công an, Hiếu khai nhận được một số cá nhân tại thành phố Đà Nẵng thuê vận chuyển các bình khí cười này về cất giấu, phục vụ hoạt động kinh doanh trái phép.
Còn Ngọc đặt mua số bình khí cười để bán cho những người có nhu cầu sử dụng.
Hiện cơ quan công an đã niêm phong số hàng hóa và tiếp tục điều tra xử lý.